Thưa quý vị và các bạn, Bảo Lạc, một huyện biên giới của tỉnh Cao Bằng, nằm bên dòng sông Gâm, sông Neo thơ mộng.
Đến với nơi này, du khách không chỉ chinh phục chặng đường ngoạn mục qua núi cao hùng vĩ, mà còn bị cuốn hút bởi sự đa dạng văn hóa của đồng bào các dân tộc.
Tạp chí Sắc màu dân tộc tuần này kính mời quý vị cùng đến thăm huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng và tìm hiểu về lễ cấp sắc của người Sán Chỉ, một nghi thức quan trọng. Lạc là một huyện vùng xa của tỉnh Cao Bằng.